Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã họp thường kỳ tháng 12 năm 2015.
Tại phiên họp, các thành viên chính phủ đã nghe và thảo luận về báo cáo thẩm tra về năm dự thảo nghị định quy định chức năng nhiệm vụ.
Quyền hạn và cơ cấu tổ chức của các bộ, cơ quan, nội vụ, lao động thương binh và xã hội, giao thông vận tải, ngân hàng nhà nước, ủy ban dân tộc.
Thảo luận và xin ý kiến các thành viên chính phủ về dự thảo nghị định cho vay tại nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ đối với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, báo cáo về việc kéo dài thời gian thực hiện Nghị định 67 2014 NDCP của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Thủ tướng yêu cầu những dự án tiếp cận nguồn vốn vay cần phải công khai minh bạch, đồng thời phải kiểm soát có hiệu quả tránh thất thoát nguồn vốn.
Về Nghị định 67, Thủ tướng đề nghị kéo dài thời gian thực hiện Nghị định 67, đồng thời yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan liên quan đôn đốc kiểm tra những số tàu đã đóng.
Cùng với các ngân hàng thúc đẩy giải ngân, sớm đưa vào hoạt động, thống nhất kéo dài thời hạn, giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổng kết nghị định trong tháng 1, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.